Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật.
Chiều nay, sau nhiều ngày xét xử và nghị án, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành tuyên án phúc thẩm vụ đánh bạc nghìn tỷ qua mạng.
Hội đồng phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo và xem xét giảm hình phạt tù cho 13 bị cáo, không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo còn lại.
Trong đó đáng chú ý, hai bị cáo cầm đầu Phan Xảo Nam và Nguyễn Văn Dương không được giảm án, giữ nguyên mức án lần lượt là 5 năm tù và 10 năm tù.
Bên cạnh đó, tòa phúc thẩm giữ nguyên nội dung của bản án sơ thẩm, không chấp nhận các kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Theo đó, Hội đồng phúc thẩm đã không chấp nhận ba nội dung, không áp dụng tình tiết tăng nặng, phạm tội có tổ chức với 27 bị cáo phạm tội tổ chức đánh bạc từ đại lý cấp 1 trở lên.
Với 43 bị cáo phạm tội đánh bạc, đề nghị không tịch thu số tiền phạm tội.
Các bị cáo đã khắc phục hậu quả được đề nghị áp dụng tình tiết giảm nhẹ, tự nguyện khắc phục hậu quả.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị cần thiết nêu lại nội dung 12 kiến nghị trong bản án sơ thẩm đã đưa ra.
Để các cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ vụ án giai đoạn tiếp theo và làm căn cứ hoàn thiện các quy định pháp luật liên quan.
Hồi 8 giờ 30 phút sáng nay, tại bản Co Cha, xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Sông Báo Chua, sinh năm 1992, trú tại bản Hủy Hin, xã Mường Hung, huyện Sông Mã.
Tăng vật thu giữ gồm 22 cục thuốc phiện, 1.783 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Chua khai nhận mua số ma túy trên.
Từ khu vực biên giới về để tiêu thụ.
Trong lúc thực hiện hành vi mua bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, anh Lương Đức Quỳnh, trú tại Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Đã bị một đối tượng chưa rõ lai lịch dùng dao đâm tử vong.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Bình Dương đã xác định và bắt giữ đối tượng.
Khi đối tượng bỏ trốn lên Lạng Sơn với ý định tìm cách trốn sang Trung Quốc.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Duy Đồng, sinh năm 1995, chú thôn Dương Húc.
Xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh, hiện đang làm thợ cơ khí tại tỉnh Tây Ninh. Cơ quan điều tra.
Tại cơ quan điều tra, Đồng đã khai nhận trước đó vào hồi 16 h 30 phút ngày chín tháng 3.
Tại phòng 13 nhà trọ Tân Phương, khu phố 3, phường An Phú, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Đồng đã dùng dao sát hại anh Lương Đức Quỳnh.
Sau đó đối tượng bỏ trốn ra miền Bắc đến địa bàn tỉnh Lạng Sơn với ý định tìm cách trốn sang Trung Quốc.
Trong khi đang chờ vượt biên thì đối tượng bị bắt giữ cùng với tang vật thu được là một con dao là công cụ gây án.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự Nguyễn Trà Giang, 34 tuổi.
ngụ ấp xóm mới 2, xã Thanh Phước, huyện Gò Dầu về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 15 h 30 phút ngày mười tháng 3, tại khu vực thuộc ấp Phước Đức A, xã Phước Đông.
Công an huyện Gò Dầu phát hiện Giang điều khiển xe mô tô có sử dụng rượu bia.
Ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Qua kiểm tra, phát hiện nồng độ cồn trong hơi thở của Giang vượt quá quy định.
Sang xin tổ công tác bỏ qua lỗi vi phạm nhưng không được chấp thuận.
Ngay lập tức, đối tượng đã dùng lời lẽ thô tục chửi bới lực lượng làm nhiệm vụ.
Không dừng lại ở đó, Giang còn xông vào đánh một chiến sĩ công an.
Đối tượng ngay lập tức đã bị khống chế, đưa về trụ sở làm việc.
Không chỉ mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Mà ngay cả khi Tết Nguyên đán đã trôi qua, tình trạng mua bán, vận chuyển pháo nổ vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt giữ được một đối tượng vận chuyển 24 kg pháo nổ trái phép.
Hồi 9 giờ ngày 12 tháng 3 năm 2019 tại đường tỉnh lộ 310 thuộc xã Hợp Châu, huyện Tam Đảo.
Tổ công tác của công an huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra phát hiện xe ô tô do Vũ Xuân Thành.
Chú ở huyện Tri Lăng, tỉnh Lạng Sơn điều khiển, vận chuyển 16 hộp pháo loại 36 quả, có tổng trọng lượng là 24 kg.
Tại cơ quan công an, Vũ Xuân Thành khai nhận mua số pháo trên với giá 5 triệu 100 nghìn đồng ở tỉnh Lạng Sơn.
Sau đó vận chuyển về tỉnh Vĩnh Phúc bán cho một đối tượng khác để kiếm lời.
Đồn biên phòng Hải Hòa, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Hùng.
Đang có hành vi vận chuyển sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khoảng 21 giờ ngày 11 tháng 3, tại khu vực Mũi Sủi thuộc khu 7, phường Hải Hòa, thành phố Móng Cái.
Lực lượng chức năng đã phát hiện Trần Mạnh Hùng, trú tại thành phố Móng Cái, điều khiển xe ô tô.
Đang vận chuyển 6 bao tải dứa màu xanh, bên trong có chứa các sản phẩm động vật, tôm, chân gà, vịt nguyên con, đầu vịt.
Tổng trọng lượng 375 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, Trần Mạnh Hùng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số hàng trên.
Đồn biên phòng Hải Hòa đã lập biên bản tịch thu, tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật nhập lậu trên theo quy định của pháp luật.